Liên quan đến vụ tai nạn lao động khiến cho 4 người tử vong tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị các cơ quan có liên quan nhanh chóng điều tra, làm rõ nguyên nhân.
Khẩn trương khắc phục hậu quả, nhanh chóng hoàn thiện hồ sơ giải quyết chính sách cho người bị nạn.
Vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 17 h 30 đến 18 h ngày 18 tháng 7.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạng D Sang Việt Nam, hậu quả làm cho 4 người chết, một người bị thương.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam hợp đồng với công ty cổ phần vệ sinh môi trường đô thị Hà Nội.
Nạo vét, thu gom bùn thải tại bể chứa phân lỏng 274 của công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam.
Trong quá trình hai công nhân của công ty cổ phần vệ sinh môi trường đô thị Hà Nội lắp máy bơm để hút bùn thì bị ngạt khí độc.
Ngay sau đó, ba công nhân vận hành lò hơi của công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam làm việc gần đó chạy vào cứu.
Hậu quả cũng bị ngạt khí độc.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chia sẻ trước những khó khăn của địa phương, đồng thời yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Thọ.
Thực hiện ngay các hoạt động hỗ trợ, giúp đỡ các gia đình nạn nhân, phối hợp với các cơ quan có liên quan nhanh chóng điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động trên.